Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chính phủ, Quốc hội, Chủ tịch nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng đồng chí Nguyễn Văn Trân theo nghi thức lễ tang cấp nhà nước tại Nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, thành phố Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Văn Trân, nguyên là Bí thư Xứ ủy Bắc Kỳ, Ủy viên Dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 2, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 3, Bí thư Trung ương Đảng khóa 3, đại biểu Quốc hội từ khóa 1 đến khóa 7, nguyên Bí thư Thành ủy Hà Nội, Tổng Thanh tra Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Giao thông Bưu điện, Bộ trưởng Bộ Công nghiệp nặng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Trong niềm tiếc thương sâu sắc, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng do Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng làm trưởng đoàn vào viếng đồng chí Nguyễn Văn Trân.
Xúc động ghi vào sổ tang, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng viết.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Nguyễn Văn Trân, lão thành cách mạng, người đã từng giữ nhiều trọng trách của Đảng, Nhà nước, có nhiều công lao và thành tích xuất sắc đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đoàn đại biểu Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm trưởng đoàn vào viếng và chia buồn cùng gia quyến đồng chí Nguyễn Văn Trân.
Đoàn đại biểu Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn vào viếng đồng chí Nguyễn Văn Trân và chia buồn cùng gia quyến.
Đoàn đại biểu Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Nguyễn Hữu Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn đã vào viếng đồng chí Nguyễn Văn Trân.
Đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội do đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dẫn đầu viếng đồng chí Nguyễn Văn Trân. Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đi vòng quanh linh cữu xúc động vĩnh biệt đồng chí Nguyễn Văn Trân.